Cây tầm vông vùng bảy núi tỉnh An Giang được đánh giá là có chất lượng tốt hơn nhiều so với các vùng miền khác.
Do cây sinh trưởng trên núi đặc ruột nên rất được thị trường ưa chuộng.
Theo anh Đỗ Thanh Sơn, chủ bãi uốn tầm vông và có diện tích trồng tầm vông lớn ở xã Lương Phi, huyện Tri Tôn, tỉnh An Giang.
Nhu cầu thị trường tiêu thụ tầm vông rất lớn nên tầm vông vùng bảy núi không đủ cung ứng.
Riêng anh Sơn trồng đến 80 công tầm vông trên núi, mỗi năm thu hoạch khoảng 200.000 cây tầm vông nhưng cũng không đủ bán. Giờ là cái cây của mình ở đây như vậy là nó không đủ. Vừa rồi là năm ngoái là tôi phải đi lên trên Miên cái trên Campuchia cho chảnh mua cũng đâu cả trăm ngàn cây trên. Cũng anh em đi lên.
Tại vùng bảy núi còn hình thành nghề uốn tầm vông.
Dọc hai bên bờ kênh Bến Xã, xã Lương Phi, huyện Tri Tôn.
Có cả chục bãi uốn tầm vông với số lượng lớn.
Mỗi ngày tại khu vực này cung cấp khoảng 10 cây tầm vông đi các tỉnh đồng bằng.
Dùng để sử dụng trong các vuông tôm hoặc làm nhà cửa, lều trại.
Mỗi cây tầm vông được uốn thẳng, người thợ uốn thuê thu nhập trung bình mỗi ngày cũng từ 150.000 đến 200.000 đồng một người.

Cây tầm vông không chỉ đem lại nguồn thu ổn định cho người trồng.
Mà còn tạo công ăn việc làm cho hàng trăm lao động địa phương.
Hiện nay, người dân vùng bảy núi đang phá bỏ những khu vườn không còn hiệu quả.
Chuyển sang trồng tầm vông vì cho thu nhập cao và ổn định.